Nhằm tăng cường hỗ trợ, bảo đảm sự an toàn cho lực lượng y tế khi tham gia vào các công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cộng đồng doanh nghiệp trên cả nước đã có nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa. Câu chuyện mà chúng tôi ghi nhận được là một ví dụ.
Đã gần 2 tháng nay, doanh nghiệp này chỉ tập trung vào công việc may khẩu trang để trao tặng miễn phí cho người dân.
Và các lực lượng đang tham gia vào công tác phòng chống dịch, trong đó có lực lượng các y bác sĩ.
Xác định việc khẩu trang y tế cũng như đồ bảo hộ cho các y bác sĩ sẽ bị thiếu hụt nên thay vì trao tặng bằng tiền mặt.
Các cán bộ công nhân viên ở đây quyết định cùng nhau tham gia may khẩu trang để trực tiếp gửi tặng tới các lực lượng này.
Nhờ đó mà đến nay, hơn 200.000 khẩu trang đã được trao tặng tới người dân và các đơn vị, tổ chức, trong đó có các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chúng tôi rất sẵn sàng là sẽ trao tặng tiếp những khẩu trang đến những bệnh viện nào có nhu cầu cần.
Bản thân tôi và tất cả anh chị em rất tin tưởng vào các y bác sĩ, chính phủ.
Chúng tôi sẽ cùng chung tay để góp một phần nhỏ vào công cuộc phòng chống dịch bệnh.
Tại Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, hơn 5.500 bộ quần áo bảo hộ y tế đã được Trung ương Hội tiếp nhận từ một doanh nghiệp của thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là sự đóng góp và tấm lòng của công ty và toàn thể nhân viên nhằm cảm ơn chính phủ, đội ngũ y bác sĩ.
Những lực lượng tham gia phòng chống dịch đã nỗ lực không ngừng trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Sau khi tiếp nhận, số quần áo bảo hộ này sẽ được chuyển tới tận tay các y bác sĩ trên địa bàn thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đội ngũ y tế là cái lực lượng quan trọng nhất trong cái việc mà chống dịch.
Chúng tôi muốn gửi lời cảm ơn chân thành đến các cán bộ trong ngành y tế, các lực lượng hỗ trợ từ các đồng chí công an, các đồng chí bộ đội đang chung tay.
Và đang hy sinh quên cả thân mình để bảo vệ cho sức khỏe của người dân.
Chúng tôi muốn nhắn gửi đến các y bác sĩ, nhân viên y tế, những người tham gia ở tuyến đầu trong cái công cuộc phòng chống dịch Covid.
Hãy yên tâm và tập trung vào cái công tác chuyên môn.
Chúng tôi, những người ở hậu phương sẽ hỗ trợ tích cực để các anh yên tâm trong cái công tác phòng chống dịch.
Có thể thấy sự chung tay đồng lòng hướng về các lực lượng y tế của cộng đồng doanh nghiệp đã góp phần không nhỏ đảm bảo cho sự an toàn của các lực lượng tham gia phòng chống dịch tuyến đầu.
Giúp các y bác sĩ có thêm động lực sớm vượt qua giai đoạn khó khăn và đẩy lùi được dịch bệnh này.